Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội hôm qua ngày 12 tháng 8 đã xem xét phân công ông Nguyễn Văn Sửu.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Phụ trách điều hành hoạt động của Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong thời gian ông Nguyễn Đức Trung bị tạm đình chỉ chức vụ công tác.
Phân công ông Ngô Văn Quý, thành ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Làm trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Hôm 11 tháng 8, Bộ Chính trị quyết định đình chỉ sinh hoạt Ban chấp hành Đảng bộ.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Với ông Nguyễn Đức Trung để xác minh, điều tra, làm rõ trách nhiệm có liên quan.
Của ông Trung trong một số vụ án.
Thủ tướng Chính phủ cũng tạm đình chỉ công tác với ông Trung trong 90 ngày.